Tỉnh Quảng Ngãi vừa đồng ý chủ trương mở phố đi bộ trên đảo Lý Sơn dài 3 km gắn với sản phẩm du lịch dịch vụ biển đảo đặc thù hấp dẫn du khách trong nước và quốc tế.
Phố đi bộ hoạt động sẽ thu hút khách đến Lý Sơn tham quan nhiều hơn, thúc đẩy phát triển du lịch ở địa phương. Tuyến đường cơ động ven biển huyện đảo Lý Sơn, nơi dự kiến hình thành phố đi bộ.
Dự án nâng cấp đường cơ động ven biển đoạn từ cầu vượt neo đậu tàu thuyền thôn Tây, xã An Vĩnh đến khách sạn Mường Thanh được thực hiện theo hình thức đối tác công tư PPP.
Huyện đảo Lý Sơn sẽ lập phố đi bộ gắn với sản phẩm du lịch, dịch vụ biển đảo đặc thù, hấp dẫn khách du lịch trong nước, quốc tế.
Năm 2015, Quảng Ngãi thu hút 650.000 lượt khách du lịch, trong đó có 47.000 lượt khách quốc tế, đạt tổng doanh thu 560 tỷ đồng, tăng 18% so với năm 2014.